Trong khi đó khu vực ven biển các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định có mức nhiệt thấp hơn từ 30 đến 31 độ.
Còn ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Còn với các tỉnh miền Trung, ngày hôm nay nhiệt độ lại có xu hướng tăng dần.
Bởi vùng xoáy gây mưa yếu đi, gió phơn sẽ tái xuất hiện trở lại.
Vì thế diện nóng và cường độ nóng ở các tỉnh miền Trung sẽ tăng dần.
Ngày hôm nay, vùng nóng sẽ mở rộng từ khu vực phía tây của tỉnh Nghệ An.
Xuống đến tận Ninh Thuận.
Tuy nhiên, phần từ phía Tây Nghệ An xuống đến Quảng Trị, nền nhiệt cao nhất ngày khoảng từ 35 đến 36 độ.
Còn khu vực từ Thừa Thiên Huế xuống đến Ninh Thuận, nắng nóng sẽ gắt hơn, nhiệt độ cao từ 36 đến 37 độ.
Trong khi đó ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, với cường độ gió Tây Nam yếu.
Nên lúc này ở Nam Bộ và Tây Nguyên trời tạnh ráo, không khí mát mẻ.
Khoảng thời gian từ giờ đến 15 giờ chiều, Nam Bộ và Tây Nguyên đều có nắng.
Và cường độ nắng cũng không mạnh.
Vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ dao động.
Trong khoảng từ 30 đến 32 độ, còn ở Nam Bộ là ở ngưỡng từ 33 đến 34 độ.
Sau 15 giờ chiều, mây đối lưu phát triển gây mưa trở lại, nhưng diện mưa ở cả hai khu vực.
Đều ở mức rải rác với lượng mưa phổ biến từ 3 đến 5 mm.
Trên biển, cả hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều chịu sự chi phối của gió Tây Nam.
Cường độ khu vực huyện đảo Hoàng Sa mạnh cấp 4, trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa mạnh cấp 5.
Và cả hai huyện đảo này đều không có mưa rông nên tầm nhìn xa trên 10 km.
Trong khi đó ở khu vực biển Tây, vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang.
Chiều và tối có mưa rào và rông ở mức rải rác.
Trong mưa dông cần phải đề phòng hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

hẹn gặp lại